Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri xã Hát Lót đã đề nghị với Trung ương đầu tư đường bê tông nội đồng dài 11 km, kiến nghị với tỉnh, huyện tiếp tục thu hút đầu tư mở một nhà máy chế biến hoa quả để tiêu thụ sản phẩm cho bà con nông dân, đầu tư xây dựng cầu treo, nâng cấp đường điện cho một số thôn bản.
Ghi nhận ý kiến kiến nghị của cử tri, đồng chí Tòng Thị Phóng đã giải đáp một số nội dung cử tri quan tâm, đồng thời tiếp thu các kiến nghị còn lại của cử tri và giao đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La phân loại gửi đến các cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.